Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Ngư dân đi ghe cào đã tìm thấy thi thể của nạn nhân Lưu Thị Mỹ Duyên, 19 tuổi.
Chú thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải vào khoảng 11 h 30 phút cùng ngày.
Đây là nạn nhân cuối cùng trong vụ tai nạn chìm tàu tại cửa biển Gành Hào xảy ra vào ngày 6 tháng 4 vừa qua.
Thi thể nạn nhân được người dân phát hiện giạt vào một rừng mắm thuộc khu vực xã Tân Thuận.
Huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau.
Qua nhận diện, gia đình xác định thi thể nữ được tìm thấy đúng là nạn nhân Duyên.
Liên quan đến vụ tai nạn này, cùng ngày Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã khởi tố bị can.
Đối với tải công Doãn Thanh Nam sinh năm 1982.
Ngụ thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Như tin đã đưa vào khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 4, chiếc tàu mang biển số BL 93322 do bà Nguyễn Thị Lời làm chủ.
Tài công Doãn Thanh Nam là con trai của bà Lời điều khiển, chở khoảng 40 người tham gia lễ hội Nghinh Ông.
Khi tàu chạy ra cách cửa biển Gành Hào khoảng 2 cây số thì gặp phải sóng to gió lớn nên bị chìm.
Đến nay vụ tai nạn đã khiến 3 người tử vong.